Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu sẽ tham gia cách ly để theo dõi y tế sau khi một cố vấn của.
Ông dương tính với virus SARS-CoV-2. Thông báo ngày 30 tháng 3 của văn phòng Thủ tướng Israel nêu rõ.
Đây là bước đi phòng ngừa và được triển khai thậm chí trước khi có kết quả điều tra dịch tễ. Chỉ.
Ít giờ trước đó, một cố vấn của Thủ tướng Netanyahu được xác nhận là dương tính với SARS-CoV-2. Hiện.
Số ca nhiễm virus này tại Israel tăng lên hơn 4.300 người, trong đó 16 người tử vong.